Tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, cây nhãn đã gắn bó từ rất lâu đời với người dân.
Tuy nhiên trải qua thời gian, cây nhãn được trồng lâu năm đã dần thoái hóa, cho sản lượng và chất lượng quả thấp.
Từ năm 2009, người dân đã triển khai nhân rộng mô hình nhãn ghép.
Đến nay, cây nhãn ghép đã mang lại những hiệu quả tích cực, góp phần tăng thu nhập cho người nông dân, thúc đẩy kinh tế nông nghiệp của địa phương.
Hơn 10 năm về trước, với diện tích gần 2 hectare, gia đình ông Trần Văn Sơn ở bản Hải Sơn, xã Triềng Khong, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, được biết đến là một trong những hộ có vườn nhãn khá lớn tại huyện Sông Mã.
Tuy nhiên, năng suất và chất lượng quả nhãn lại rất thấp. Nguyên nhân là do chất lượng giống kém, cây già cỗi và chưa có kỹ thuật chăm sóc cải tạo vườn nhãn sau thu hoạch.
Đúng lúc đó, huyện Sông Mã có chủ trương cải tạo lại vườn bằng phương pháp ghép mắt để nâng cao năng suất, chất lượng cho cây nhãn.
Lúc đó gia đình ông là hộ gia đình đầu tiên ở sông Mã tiên phong thực hiện việc áp dụng kỹ thuật mới này. Lúc đầu thì về thì các bác cũng gặp và trao đổi thì cũng rất băn khoăn. Thứ nhất là nguồn vốn, thứ hai là nguồn giống, cái thứ ba thì chưa biết cái năng suất nó như thế nào, cho nên gia đình cũng rất băn khoăn. Và sau một thời gian thì về vợ chồng cũng bàn bạc đấy, và đi đến thống nhất thì chúng tôi cũng quyết định để cho trung tâm khuyến nông huyện Sông Mã chọn cái mô hình đây để làm một cái mô hình điểm cho gia đình.
Trong quá trình thực hiện thì phải nói rằng là qua 2 năm thực hiện thì cái cây nhãn được ghép cải tạo giống mới này phát triển rất tốt.
Sau 2 năm thì nhãn cho thu hoạch và thấy được là cái hiệu quả rõ rệt, là cái vườn nhãn được tăng cái sản lượng lên rõ ràng và chất lượng quả rất là ngon.
Trong quá trình thực hiện, cán bộ kỹ thuật của trạm khuyến nông thường xuyên bám sát cơ sở, hướng dẫn bà con nông dân thực hiện việc trồng, ghép và chăm sóc cây ghép theo đúng quy trình kỹ thuật.
Từ thành công đó, mô hình cải tạo diện tích nhãn già cỗi bằng kỹ thuật ghép mắt đã được nhanh chóng triển khai rộng rãi, được đa số các hộ trồng nhãn trên địa bàn huyện Sông Mã đồng tình hưởng ứng.
Từ đó thì bà con nông dân đã biết áp dụng và nhân rộng. Hiện nay thì trên địa bàn huyện Sông Mã là hầu hết những các cái diện tích vườn tạp mà cây nhãn kém hiệu quả thì đã được bà con nông dân ghép cải tạo. Trước hiệu quả cao từ việc trồng nhãn, huyện Sông Mã đã xác định đây là cây chủ lực để giúp người dân làm giàu.
Hiện nay, huyện Sông Mã đang triển khai xây dựng các mô hình hợp tác xã trồng nhãn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Từ đó để tạo ra sản phẩm sạch, bảo đảm chất lượng đáp ứng yêu cầu của các nhà máy chế biến trong nước cũng như hướng tới việc xuất khẩu.